Thưa quý vị, trong tháng 4 này rất nhiều hoạt động mang ý nghĩa sâu sắc được tổ chức hướng đến tháng 5 lịch sử.
kỷ niệm bảy mươi năm chiến thắng lịch sử điện biên phủ năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn hai nghìn hai mươi bốn
Trong đó, với mong muốn truyền đến thế hệ trẻ hôm nay thông điệp về lòng yêu nước, tinh thần dân tộc, khát vọng độc lập dân tộc.
Hành trình Điện Biên Phủ khát vọng non sông do Trung ương Đoàn phát động sẽ là một trong những điểm nhấn quan trọng.
Và để lan tỏa mạnh mẽ chương trình này, nhiều cơ sở đoàn và đông đảo đoàn viên thanh niên trên cả nước đã đồng loạt thay ảnh đại diện trên tài khoản mạng xã hội.
Gắn với hashtag để hưởng ứng hành trình Điện Biên Phủ, khát vọng non sông và chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Một việc làm dù chỉ rất nhỏ nhưng mang đầy ý nghĩa, tạo sức mạnh, sự đoàn kết bốn phương và tinh thần đồng lòng của tuổi trẻ Việt Nam.
Chỉ cần một thao tác rất đơn giản, quét mã QR trên đường link avatar mang tên Hành trình Điện Biên Phủ, khát vọng non sông.
Ngay lập tức, khung nền ảnh đại diện đã mang một màu sắc lịch sử rất đặc biệt và ý nghĩa.
Đó là biểu tượng bộ đội vẫy cờ chiến thắng trên nóc hầm Đờ Cát, chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Cùng dòng chữ với chủ đề Hành trình Điện Biên Phủ, khát vọng non sông.
Một hiệu ứng chuyển đổi mạnh mẽ trên mạng xã hội và đã có rất đông các bạn trẻ cùng.
Đến đâu cũng thấy khí thế của chiến thắng Điện Biên Phủ, từng tuyến đường ngõ phố được trang hoàng bằng cờ biểu tượng 70 năm lịch sử Điện Biên Phủ.
Thực tế trên đường phố ra sao thì vào thế giới ảo cũng lung linh sắc màu Điện Biên Phủ như vậy luôn.
Mình đã thay đổi avatar để góp một phần cổ động tinh thần yêu lịch sử của dân tộc đến đông đảo mọi người.
Cũng đã có rất nhiều những dòng trạng thái cảm xúc được đông đảo cư dân mạng chia sẻ về lòng tự hào dân tộc.
Niềm vui, sự hào hức hướng về ngày kỷ niệm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Bên cạnh đó, những hashtag như 70 năm Điện Biên Phủ, Hành trình Điện Biên Phủ, Khát vọng non sông, Điện Biên Phủ, khát vọng non sông.
Một hành trình đặc biệt của tuổi trẻ sẽ được tổ chức từ ngày 25 tháng 4 đến ngày 28 tháng 4.
Tại các điểm di tích lịch sử, địa chỉ đỏ gắn với kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Cùng một số hoạt động xã hội ý nghĩa khác được tổ chức tại tỉnh Điện Biên.
Hành trình này sẽ giúp cho thế hệ trẻ.
Là các cán bộ, đoàn viên, thanh thiếu nhi hiểu thêm về giá trị, tầm vóc vĩ đại của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Phát huy tinh thần đoàn kết, năng động, sáng tạo, thể hiện lòng biết ơn sâu sắc đối với các thế hệ đã hy sinh xương máu.
Vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Niềm tự hào, tinh thần yêu nước, lòng biết ơn sâu sắc của nhân dân và tuổi trẻ cả nước.
Đối với chiến thắng Điện Biên Phủ, một chiến thắng lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Bảy mươi năm đã trôi qua, mỗi lần đọc lại những thông tin về chiến dịch Điện Biên Phủ là thêm một lần cảm phục.
Về những chiến công, sự hy sinh anh dũng của cha ông để tạo nên một trong những trận đánh chấn động địa cầu.
Lịch sử Việt Nam thật hào hùng, tự hào là người Việt Nam, đời đời nhớ ơn các anh hùng đã ngã xuống để bảo vệ Tổ quốc non sông.
Nhà mình có 3 liệt sĩ và một thương binh nên mình luôn mong muốn mọi người dân trên toàn thế giới được sống trong hòa bình.
Bảy mươi năm đã trôi qua, ngày hôm nay những câu chuyện, hình ảnh, hồi ức về một thời máu lửa hào hùng và cả những mất mát hy sinh.
Trong cuộc chiến 56 ngày đêm chấn động địa cầu đã liên tục nhận được những bình luận chia sẻ từ cư dân mạng.
Lịch sử là nền tảng để xây dựng tương lai phát triển. Điều này cho thấy sự quan tâm tìm hiểu thông tin của thế hệ trẻ.
Khi nhắc nhớ tới ngày kỷ niệm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Điện Biên Phủ đã trở thành địa danh trường tồn.
Cùng đất nước, những tấm gương con người anh hùng, chiến sĩ Điện Biên năm xưa cũng đã hòa chung vào dòng chảy lịch sử dân tộc.
Chiến thắng vĩ đại ngày 7 tháng 5 năm 1954, một biểu tượng của ý chí quật cường và tinh thần đoàn kết toàn dân tộc.
9 năm là một Điện Biên, nên vành hoa đỏ, nên thiên sử vàng.
Các thế hệ sau đời đời nhớ công ơn thế hệ cha ông đã làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Một chiến thắng lịch sử không chỉ của Việt Nam mà của toàn bộ nhân loại tiến bộ trên thế giới.
Một chiến thắng vĩ đại của những con người yêu nước nồng nàn, hoan hô chiến sĩ Điện Biên.
Lịch sử Việt Nam bi tráng và oai hùng hiếm có, xuất hiện không biết bao nhiêu vị anh hùng để truyền lại cho lớp trẻ tình yêu đất nước.
Tinh thần tự hào dân tộc, ý chí phấn đấu cuột cường và nhân cách lớn như của cha ông.
Chúng ta cần giảng dạy và kể.
Lại lịch sử hấp dẫn hơn, khơi gợi cảm xúc hơn.
Hành trình Điện Biên Phủ khát vọng non sông với những người trẻ Việt hôm nay bằng những việc làm khác nhau.
Nhưng đều chung mong muốn thể hiện tình yêu với đất nước, niềm tự hào về lịch sử.
Ngoài thay đổi avatar, hiện nhiều các Facebooker cũng đã có nhiều bài viết, hình ảnh.
Để hướng về ngày kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ trở nên ý nghĩa hơn.
Hãy cùng chia sẻ những việc làm của bạn cùng chúng tôi trên fanpage.
Truyền hình Công an Nhân dân.